Đã kịp thời có mặt tại hiện trường, đưa người bị nạn đi cấp cứu tại Trung tâm Y tế huyện Nam Giang và Bệnh viện Đa khoa miền núi phía Bắc Quảng Nam, tổ chức bảo vệ hiện trường, điều tiết giao thông trên tuyến đường Hồ Chí Minh và huy động xe cẩu từ thành phố Đà Nẵng đến hiện trường để trục vớt xe bị nạn.
Nguyên nhân của vụ tai nạn bước đầu được xác định là do trời mưa, đường trơn và tầm nhìn bị hạn chế nên tài xế đã không làm chủ được tay lái.